Người phát ngôn Ủy ban châu Âu Daniel Ferri phản bác cáo buộc của Hungary rằng quyết định của EU áp giá trần đối với dầu thô từ Nga là nguyên nhân gây ra tình trạng thiếu hụt nhiên liệu tại các trạm xăng dầu của quốc gia Trung Âu này.
Ông Ferry nhấn mạnh quyết định áp giá trần dầu của Nga ở mức là 60 đô la Mỹ một thùng không có tác động đến khả năng nhập khẩu dầu của Hungary thông qua đường ống của nước này, vì việc áp giá trần chỉ áp dụng cho mặt hàng dầu vận chuyển bằng đường biển.
Các biện pháp trừng phạt bổ sung nhằm vào các mặt hàng có nguồn gốc từ dầu và dầu tinh chế của Nga vẫn chưa có hiệu lực, do vậy không có lý do gì cho thấy các lệnh trừng phạt của EU hiện đang ảnh hưởng đến nguồn cung ở Hungary.
Trong khi đó, Bỉ, Italia, Ba Lan và Hy Lạp nằm trong số những quốc gia cho rằng việc áp giá trần là cần thiết để bảo vệ nền kinh tế khỏi hậu quả do chi phí khí đốt gây ra, thậm chí là họ còn muốn mức giá trần thấp hơn mức mà Ủy ban châu Âu đưa ra.